Tiếp theo là thông tin liên quan đến các vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại Iraq và Ai Cập.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Nhà chức trách Iraq đã loại trừ nguyên nhân cố ý gây hỏa hoạn sau khi tiến hành điều tra vụ cháy.
Xảy ra tại một tiệc cưới ở tỉnh Nineveh, miền bắc nước này hồi tuần trước, khiến hơn 100 người tử vong.
Cố vấn Bộ trưởng Nội vụ Iraq khẳng định vụ hỏa hoạn này là một tai nạn.
Và chủ trung tâm tiệc cưới cũng như những người bán pháo hoa phải chịu trách nhiệm về vụ việc.
Ủy ban điều tra cũng đề nghị cách chức người đứng đầu thị trấn Al-Hamdania.
Cùng một số quan chức thị trấn và tỉnh do thiếu trách nhiệm, đồng thời truy tố những người này.
Ít nhất 38 người bị thương trong vụ cháy lớn xảy ra rạng sáng nay.
Tại trụ sở cảnh sát ở thành phố Ismailia của Ai Cập.
Trong số 26 người bị thương được đưa đến bệnh viện.
Người trong tình trạng bất tỉnh do ngạt khí, hai người khác bị bỏng.
Hiện chưa có báo cáo về số nạn nhân thiệt mạng cũng như nguyên nhân vụ việc.
Các nguồn tin từ cơ quan bảo vệ dân sự thành phố cho biết.
Nhiều cấu trúc của tòa nhà đã đổ sụp.
Truyền hình quốc gia Ai Cập đưa tin, đám cháy đã được khống chế sau hơn 3 tiếng đồng hồ.